Trận chung kết giải bóng đá U23 châu Á đã chính thức khép lại.
Mặc dù có một chút tiếc nuối, chỉ một chút thôi, với tất cả những người dân Việt Nam vào lúc này.
Đây vẫn là một giải đấu để lại những cảm xúc thật đẹp, thật tự hào.
Chúng ta xin được một lần nữa cảm ơn những cầu thủ vàng của bóng đá Việt Nam.
Có lẽ với tất cả chúng ta, họ đều đã là nhà vô địch.
Tại thành phố Hồ Chí Minh, các bạn trẻ với trang phục cổ động, áo trên người, hình dán trên mặt và cờ trên tay.
Phấn khích với trận chung kết được ghi vào lịch sử bóng đá Việt Nam.
Việc U23 Việt Nam vào chung kết không chỉ tạo cho họ cảm hứng mà còn gây dựng lại niềm tin.
Bóng đá gắn kết người dân lại gần nhau hơn, tạo cảm hứng cho việc vượt qua khó khăn.
Đó là những gì mà thầy trò Park Hang-seo mang lại cho người dân Việt Nam ở thời điểm này.
Hàng nghìn người tại thành phố Huế tập trung tại các điểm trung tâm tổ chức xem trực tiếp trận đấu với không khí sôi động.
Hồ hởi hát vang bài hát Tôi yêu Việt Nam.
Dàn người mặc áo cờ đỏ sao vàng.
Từ khắp nơi đổ về các điểm trung tâm để theo dõi trận chung kết của U23 Việt Nam thi đấu.
Tại các điểm công cộng này, hàng nghìn người dân tại thành phố Huế đã hát vang bài hát Tôi yêu Việt Nam.
Và hô vang Việt Nam vô địch, Việt Nam muôn năm.
Trận chung kết U23 châu Á giữa Việt Nam Uzbekistan nhận được nhiều sự quan tâm của người hâm mộ tại Cần Thơ.
Ai cũng phấn khích, những tiếng hò reo cổ vũ, những tiếng hô vang Việt Nam chiến thắng.
Và những điệu nhảy múa của người hâm mộ đội tuyển U23 Việt Nam đã thể hiện rõ niềm vui, niềm hân hoan của người hâm mộ.
Rất lâu rồi người dân Cần Thơ mới sống trong một bầu không khí bóng đá giàu cảm xúc như thế.